Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Đào Xuân Lâm để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu, khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 6, Đào Xuân Lâm, sinh năm 1992, ở xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng, đang ở nhà.
Thì có ba cháu từ 10 đến 12 tuổi đều là hàng xóm đến ngồi trong sân nhà Lâm chơi game trên điện thoại di động.
Trong lúc các cháu đang chơi điện tử thì Lâm vào bếp lấy con dao dài khoảng 20 cm rồi bất ngờ đâm cả ba cháu.
Ba cháu bé được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện có hai cháu đã ổn định sức khỏe, xuất viện, còn một cháu vẫn đang điều trị tại bệnh viện.
Đào Xuân Lâm bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó. Quá trình điều tra xác định, đối tượng cũng thừa nhận trước khi xảy ra sự việc.
Lâm không có mâu thuẫn gì đối với ba cháu nói trên.